Giá trị xuất khẩu lâm sản tháng 3 năm 2019 ước đạt 922 triệu đô la Mỹ, đưa kim ngạch xuất khẩu 3 tháng đầu năm 2019 ước đạt xấp xỉ 2,4 tỷ đô la Mỹ, tăng 18% so với cùng kỳ năm 2018, tăng cao nhất trong nhóm các mặt hàng xuất khẩu trên 1 tỷ đô la Mỹ của Việt Nam.
Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn quý 1 năm 2019 chứng kiến sự tăng trưởng.
chiếm khoảng tám mươi bảy tổng kim ngạch xuất khẩu lâm sản